Tại di tích Cung An Định, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã khai mạc triển lãm với chủ đề.
Năm Cung An Định, nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam và kỷ niệm di tích Cung An Định tròn 100 tuổi năm.
1917 năm 2017. Cung An Định được xây dựng năm 1917 là công trình kiến trúc nghệ thuật độc đáo của triều Nguyễn.
Mang phong cách châu Âu kết hợp trang trí truyền thống cung đình.
Dưới triều của Hoàng đế Khải Định năm 1916 đến 1925, cung An Định là nơi tổ chức các lễ tiếp tân.
Lễ khách hỷ của hoàng gia với sự tham dự của đinh thần và các quan chức thuộc chính phủ bảo hộ Pháp.
Đây là nơi ghi dấu một giai đoạn gia đình cựu hoàng đế Bảo Đại sinh sống sau khi thoái vị.
Sau gần nửa thế kỷ rơi vào quên lãng, dưới tác động của thời gian, của chiến tranh và sự vô tâm của con người.
Vẻ đẹp của cung An Định bị vùi lấp, thậm chí bị hủy hoại nghiêm trọng.
Từ năm hai nghìn.
Cung An Định được bàn giao cho Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế quản lý.
Trùng tu và tôn tạo để trả lại vẻ đẹp vốn có của tòa lâu đài tráng lệ đầu thế kỷ 20.
Du khách tham quan triển lãm 100 năm cung An Định sẽ được chiêm ngưỡng những cổ vật gắn liền giai đoạn cuối cùng của nhà Nguyễn.
Với gần 100 tư liệu hình ảnh cùng các công cụ hỗ trợ như bản vẽ, sa bàn mô hình, thiết bị trình chiếu 3D.
Đặc biệt là ứng dụng thử nghiệm khám phá di tích bằng công nghệ QR code và hình ảnh 360 độ.
Triển lãm mở cửa từ 7 giờ đến 17 giờ hàng ngày tại địa chỉ cổng chính 179 Phan Đình Phùng và cổng phụ 150 Nguyễn Huệ, thành phố Huế.